Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Cơn bão số 4 với tên quốc tế là Son Ka có khả năng đi vào khu vực các tỉnh giữa Thanh Hóa và Quảng Bình.
Trong thời gian vừa qua, bão số 4 hầu như ít dịch chuyển, dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển chậm theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km. Đến 16 h ngày 24 tháng 7.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 16 h ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình khoảng 180 km về hướng đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh. Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Từ ngày 25 tháng 7, do ảnh hưởng của bão nên ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Có mưa rào và rông, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 8.